Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày với nhiều hoạt động vui chơi, giải trí, kinh doanh, sản xuất của người dân và doanh nghiệp.
Cùng với tình trạng nắng nóng gia tăng, dẫn đến các nguy cơ tiềm ẩn về cháy nổ cũng như là tai nạn sự cố.
Để bảo đảm cho người dân yên tâm đón lễ, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp từ sớm, từ xa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm với đặc thù hầu hết là nhà ở kết hợp với hộ kinh doanh, hàng hóa nhiều, diện tích nhỏ, sâu, mật độ dân cư rất đông.
Nếu có cháy dễ xảy ra cháy lan gây thiệt hại không nhỏ.
Chính vì vậy, lực lượng công an thường xuyên trực tiếp xuống địa bàn kiểm tra, hướng dẫn từng người dân về phòng cháy chữa cháy, nhất là trong dịp lễ.
Bên em sẽ luôn nhắc nhân viên là để lối thoát hiểm, lối đi ra đi vào gọn gàng.
Trước khi đi về là nhân viên sẽ kiểm tra phòng tắt điện, cắt ngắt cầu dao.
Và trang bị các bình cứu hỏa phòng cháy chữa cháy ở các tầng và cửa ra vào.
Chú ý vấn đề là các cái đồ mà dễ cháy nổ mình cẩn thận, nói chung là phải rất cẩn thận.
Và mình khi mà mình ra khỏi nhà thì nên chú ý tất cả các hệ thống điện đóm tắt đi, bếp núc tất cả mọi cái là mình phải tắt hoàn toàn.
Bên cạnh đó, quận Hoàn Kiếm lưu giữ 190 di tích lịch sử văn hóa nổi tiếng.
Vì vậy mỗi dịp nghỉ lễ, quận đón hàng trăm nghìn lượt du khách đổ về vui chơi, tham quan, mua sắm.
Càng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Công an quận Hoàn Kiếm đã đề nghị công an 18 phường và cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ yêu cầu mỗi hộ dân.
Mỗi điểm danh thắng, cơ sở thờ tự phải ra soát, kiểm tra hệ thống điện, trang thiết bị chữa cháy, họp bàn để có phương án phòng cháy chữa cháy tới từng ngõ từng nhà.
Tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn và tổ chức thực tập phương án, tổ chức cấp giấy huấn luyện.
Và cho những người làm việc tại các cơ sở và người dân đến tham quan tại các di tích.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân 18 phường đi kiểm tra và nhắc nhở các nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh và xử lý những cái trường hợp vi phạm để dẫn đến nguy cơ cháy nổ cao.
Đặc biệt là trong cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này. Trước lễ, trong và sau là chúng tôi đều có tổ chức tuyên truyền về phòng cháy cháy trên hệ thống loa phát thanh của phường.
Trên các mạng Zalo, nền tảng của mạng.
Khi mà tuyên truyền thế thì chúng tôi gửi cái thông điệp đến cho các hộ kinh doanh, rồi người dân và các cơ sở trên địa bàn trước khi đi chơi hay đi xa đều phải có rất là kỹ về cái này.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng thì mỗi người dân, mỗi gia đình cũng cần tự có ý thức phòng ngừa cháy nổ.
Chủ động trang thiết bị chữa cháy đầy đủ, phòng trường hợp có hỏa hoạn xảy ra.